Thưa quý vị, hôm qua mùng 2 tháng 12, Tân Quốc vương Thái Lan Rama 10, vương hiệu Maha Vajiralongkorn.
Đã chủ trì lễ cầu nguyện Phật giáo và cúng dường để tỏ lòng tôn kính với người cha của mình.
Cố nhà vua Bhumibol Adulyadej, đánh dấu 50 ngày mất của vị quân vương có thời gian trị vì lâu nhất lịch sử thế giới hiện đại.
Buổi lễ được xem như là nghĩa vụ hoàng gia chính thức đầu tiên mà tân vương Thái Lan Vajiralongkorn thực hiện trên cương vị mới.
Một trong những hoạt động đầu tiên của nhà vua sẽ là phê chuẩn một dự thảo hiến pháp do quân đội soạn thảo.
Vốn được cử tri Thái Lan thông qua trong cuộc trưng cầu ý dân hồi tháng 8 vừa qua.
Theo chính phủ Thái Lan, văn kiện này sẽ mở đường cho việc tổ chức bầu cử vào cuối năm sau.
Việc hoàng tử Vajiralongkorn trở thành nhà vua mới đã được báo chí Thái Lan đăng tải đậm nét.
Trong khi đó, người dân cũng rất vui mừng và háo hức chào đón vị vua thứ 10 của vương triều Chakri.
Theo quy định, nhà vua Rama X sẽ có quyền lực của vị quân chủ để ký ban hành luật.
Chứng kiến các quan chức tuyên thệ nhậm chức và giữ vai trò nguyên thủ quốc gia của Thái Lan.
Ông cũng là người đứng đầu trên danh nghĩa của quân đội, tòa án và chính phủ.